Vâng thưa quý vị, ngày hôm nay, Thường trực Ban Bí thư đã có điện về tiếp tục tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19.
Gửi Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín, các tỉnh ủy, thành ủy, các ban đảng, ban cán sự đảng, đảng đoàn, đảng ủy trực thuộc trung ương.
Các đảng ủy đơn vị sự nghiệp trung ương. Nội dung điện Thường trực Ban Bí thư yêu cầu như sau.
Toàn bộ hệ thống chính trị tiếp tục tập trung cao nhất cho công tác phòng chống dịch.
Các cấp ủy, tổ chức Đảng tiếp tục quán triệt và tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, có hiệu quả.
Chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Và hướng dẫn của Bộ Y tế về công tác phòng chống dịch trong tình hình mới. Hai.
Bí thư các tỉnh ủy, thành ủy, người đứng đầu cấp ủy tập trung chỉ đạo sát sao, phát huy vai trò của các cấp ủy, chính quyền.
Huy động cả hệ thống chính trị, tạo sự đồng thuận trong nhân dân, triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch theo phương châm bốn tại chỗ.
Tiếp tục chỉ đạo kịp thời các địa phương xây dựng kịch bản, giải pháp cụ thể phòng chống dịch như phòng ngừa, xét nghiệm, điều trị.
Phù hợp với diễn biến mới của dịch bệnh, tập trung đẩy mạnh tiến độ nghiên cứu, chuyển giao, sản xuất, mua và tiêm vaccine. 4.
Tuyên truyền, vận động, nâng cao nhận thức, trách nhiệm và kỹ năng phòng chống dịch cho đoàn viên, hội viên và nhân dân, khơi dậy tinh thần tương thân tương ái, hỗ trợ giúp đỡ nhau vượt qua khó khăn.
Lực lượng vũ trang ngoài việc tham gia phòng chống dịch hiệu quả, chủ động phối hợp với các cơ quan, địa phương có các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ.
Kiên quyết xử lý các đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh, xuyên tạc, kích động, chống phá. 6.
Các cơ quan thông tấn báo chí làm tốt công tác thông tin, tuyên truyền, định hướng dư luận xã hội, góp phần củng cố niềm tin, xây dựng quyết tâm, tạo sự thống nhất cao trong công tác phòng chống dịch.
Tránh tâm lý chủ quan khi đã áp dụng các giải pháp phòng chống dịch, nhất là sau khi tiêm vaccine, tránh khai thác đưa tin một chiều, thiếu kiểm chứng, gây tâm lý.